Nhận lời mời của Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Timor-Leste Dionisio Babo Soares đã thăm chính thức Việt Nam từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Sáng nay ngày 10 tháng 6, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có cuộc hội đàm với Bộ trưởng Dionisio Barbo Soares.
Tại buổi hội đàm, hai bên nhất trí tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, sớm ký hiệp định miễn thị thực cho người mang hộ chiếu ngoại giao và công vụ.
Và sớm triển khai cơ chế Ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương như đã thỏa thuận, nhằm tạo diễn đàn để các bộ ngành hai bên thảo luận, thúc đẩy hợp tác.
Hai bên cũng nhất trí sẽ thúc đẩy ký mới, gia hạn các thỏa thuận hợp tác song phương, tạo khuôn khổ pháp lý cho hợp tác hai nước.
Trong đó có Hiệp định Tương trợ Tư pháp, Hiệp định Khuyến khích và Bảo hộ Đầu tư, Hiệp định Thương mại song phương, bản ghi nhớ về hợp tác giáo dục, đồng thời thúc đẩy hơn nữa hợp tác kinh tế thương mại.
Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh cho biết Việt Nam sẵn sàng cung cấp hỗ trợ kỹ thuật, cử chuyên gia sang đào tạo cho Timor Leste, đề nghị hai bên đẩy mạnh hợp tác về nghề cá, nhất là trong chia sẻ kinh nghiệm, phối hợp chống đánh cá trái phép.